Cập nhật ca mắc Covid-19 mới tối ngày 29 tháng 12. Omicron xâm nhập Việt Nam, lo ngại lây lan nhanh dịp cuối năm, tăng áp lực điều trị. Hà Nội lập 7 đoàn kiểm tra công tác phòng chống dịch Covid-19. Trung Quốc đối mặt nghịch lý siết.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
YouTube Sức khỏe và Đời sống. Nga Vũ rất vui khi được đồng hành cùng quý vị trong bản tin Covid vào tối ngày 29 tháng 12. Ngay sau đây là cập nhật tình hình ca mắc Covid-19 mới nhất tối ngày hôm nay. Xin mời quý vị cùng theo dõi. Bản tin dịch COVID-19 ngày 29 tháng 12 của Bộ Y tế cho biết có 13.889 ca mắc COVID-19 tại 60 tỉnh, thành phố, trong đó có Hà Nội vẫn ghi nhận nhiều nhất với 1.766 ca. Thông tin các ca mắc COVID-19 mới tại Việt Nam tính từ 16 giờ ngày 28 tháng 12 đến 16 giờ ngày
Trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh covid mười chín ghi nhận 13 889 ca nhiễm mới.
Trong đó có 16 ca nhập cảnh và 13 873 ca ghi nhận trong nước, giảm 548 ca so với ngày trước đó.
Tại 60 tỉnh, thành phố, có 8.853 ca trong cộng đồng.
Các tỉnh thành phố ghi nhận ca bệnh như sau.
Hà Nội 1.766, Tây Ninh.
938, Vĩnh Long 917, Khánh Hòa 793, Thành phố Hồ Chí Minh 702, Phú Yên 686, Đồng Tháp 595, Bạc Liêu 593, Bình Định 432, Thừa Thiên Huế 390, Lâm Đồng 347, Trà Vinh 337, Quảng Nam 291, Hải Phòng 271, Bắc Ninh 263, Hưng Yên 249, Tiền Giang 214, Đồng Nai 213, Đắk Lắk 213, Thanh Hóa 206, Sóc Trăng 200, Kiên Giang 185, Đà Nẵng 180, Hà Giang.
174, An Giang 172, Bình Thuận 159, Quảng Ninh 158, Cần Thơ 137, Hậu Giang 132, Gia Lai 128, Ninh Bình 120, Đắk Nông 120, Bình Dương 119, Quảng Ngãi 119, Quảng Trị 106, Vĩnh Phúc 98, Bến Tre 92, Hà Nam 92, Nghệ An 88.
Nam Định 85, Bắc Giang 81, Long An 59, Sơn La 58, Ninh Thuận 57, Bình Phước 55, Thái Nguyên 54, Bà Rịa Vũng Tàu 52, Hòa Bình 52, Phú Thọ 51, Thái Bình 42, Con Tum 40, Lào Cai 37, Tuyên Quang 37, Cà Mau 35, Quảng Bình 31, Yên Bái 21, Hà Tĩnh 12, Điện Biên 7, Cao Bằng 7 và Lai Châu 5.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó.
Gồm có Cần Thơ giảm 626, Hải Phòng giảm 326, Hải Dương giảm 265.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó.
Gồm có Phú Yên tăng 686, Quảng Nam tăng 209 và Đắk Lắc tăng 150.
Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 15.202 ca một ngày.
Tình hình dịch COVID-19 tại Việt Nam.
Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 1 694 874 ca nhiễm.
Đứng thứ 31 trên 224 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 138 trên 224 quốc gia vùng lãnh thổ.
Bình quân cứ 1 triệu người có 17.182 ca nhiễm.
Đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay.
Số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 1 689 194 ca.
Trong đó có 1 299 725 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Có một tỉnh thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong 14 ngày qua là Bắc Cạn.
Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này gồm có thành phố Hồ Chí Minh.
Bình Dương 290 468, Đồng Nai 97 380, Tây Ninh 73 398 và Đồng Tháp 43.
Về tình hình điều trị bệnh nhân covid mười chín, số bệnh nhân khỏi bệnh, bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày.
Là 38.260 ca, tổng số ca được điều trị khỏi là 1.302.542 ca, số bệnh nhân nặng đang điều trị là 7.273 ca.
Về số bệnh nhân tử vong, từ 17 h 30 ngày 28 tháng 12 đến 17 h 30 ngày 29 tháng 12 ghi nhận 245 ca.
Trung bình số ca tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 232 ca.
Tổng số ca tử vong do Covid 19 tại Việt Nam tính đến nay là.
31 877 ca, chiếm tỷ lệ 1,9 so với tổng số ca nhiễm.
Tổng số ca tử vong xếp thứ 26 trên 224 vùng lãnh thổ.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 131 trên 224 quốc gia vùng lãnh thổ trên thế giới.
So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 6 trên 49, xếp thứ ba ASEAN.
Tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 26 trên 49 quốc gia vùng lãnh thổ châu Á, xếp thứ 5 ASEAN. Quý vị thân mến, vừa qua Việt Nam đã ghi nhận.
Ca mắc Omicron đầu tiên.
Theo chuyên gia, việc biến chủng Omicron xuất hiện tại Việt Nam.
Đã được dự báo trong bối cảnh dần mở cửa trở lại.
Tốc độ lây lan nhanh của virus có thể khiến số lượng bệnh nhân tăng vọt.
Trong thời gian ngắn, đặc biệt trong thời điểm dịp cuối năm.
Nhu cầu đi lại tụ tập của người dân cũng tăng lên.
Phó giáo sư tiến sĩ Trần Đắc Phu, cố vấn cao cấp Trung tâm đáp ứng khẩn cấp.
Sự kiện Y tế Công cộng Việt Nam, Bộ Y tế nhận định.
Việc biến chủng Omicron xuất hiện tại Việt Nam là điều đã được dự báo.
Trong bối cảnh dần mở cửa trở lại.
Ông Phu nhấn mạnh, điều quan trọng chúng ta phải đề phòng những trường hợp.
Có thể chưa được phát hiện.
Omicron có thể khiến số lượng bệnh nhân tăng vọt trong thời gian ngắn.
Tình trạng này gây áp lực lớn lên hệ thống điều trị.
Đặc biệt, các địa phương dịch vốn đã rất căng thẳng.
Nếu phân tầng điều trị không thích hợp sẽ tăng nguy cơ bệnh nhân tử vong.
Ông Phu khuyến cáo các địa phương cần đẩy nhanh việc tiêm phòng vaccine covid mười chín.
Mặc dù Omicron liệu có vô hiệu hóa hay làm giảm hiệu quả của vaccine COVID-19 hay không.
Vẫn chưa thực sự sáng tỏ, nhưng một số nghiên cứu của quốc tế cho rằng.
Tiêm vaccine mũi ba sẽ có tác dụng bảo vệ tốt hơn trước chủng mới.
Đặc biệt, vị chuyên gia lưu ý việc ưu tiên bảo vệ các đối tượng yếu thế trước covid mười chín.
Như người cao tuổi, người có bệnh nền cần được đặt lên hàng đầu.
Đây là những đối tượng có nguy cơ diễn biến nặng.
Việc hạn chế các ca bệnh nặng sẽ giúp giảm tải cho hệ thống y tế.
Đặc biệt là đơn vị cấp cứu, hồi sức, từ đó giúp giảm tỷ lệ tử vong, ông Phủ nói.
Thời điểm cuối năm, ông Fu lo ngại COVID-19 có thể lây lan nhanh.
Theo ông, việc người dân về quê đi lại tiếp xúc nhiều sẽ khiến nguy cơ lây lan dịch bệnh.
Không chỉ trong nội tỉnh mà có thể là giữa các tỉnh thành và cả nước.
Ông Phu nói thêm, các địa phương phải đánh giá nguy cơ, xây dựng sẵn các kịch bản chi tiết.
Để đáp ứng các tình huống có thể xảy ra, tùy diễn biến dịch để xem xét.
Có thể mở rộng hoạt động nào, tạm dừng hoạt động nào.
Ông cũng khuyến cáo người dân cần thực hiện nghiêm túc khuyến cáo 5K.
Hạn chế đi lại, xuất hiện ở nơi đông người nếu không cần thiết.
Liên quan tới ca mắc biến thể Omicron đầu tiên tại Việt Nam.
Hiện tại, 5 người trú tại tỉnh Nghệ An đi chung chuyến bay với ca bệnh này.
Đang cách ly tại nhà và giám sát theo dõi tình hình.
Ngày 29 tháng 12, lãnh đạo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Nghệ An cho biết.
Hiện tại, cơ quan chức năng đã điều tra, truy vết và giám sát chặt chẽ.
Dân đi chung chuyến bay với ca nhiễm covid mười chín chủng omicron đầu tiên tại Việt Nam.
Năm người này trú tại thành phố Vinh, Quỳnh Lưu, Yên Thành, huyện Hưng Yên, Nghệ An.
Được biết, hiện tại cả năm người đều có kết quả xét nghiệm ba lần âm tính với SARS-CoV-2.
Trong thời gian tới, các công dân sẽ tiếp tục được lấy mẫu xét nghiệm để theo dõi.
Lãnh đạo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Nghệ An nói thêm.
Những người này đã hoàn thành thời gian cách ly tập trung và tiếp tục được theo dõi y tế tại nhà.
Hiện tại, sức khỏe của họ đang ổn định, không có dấu hiệu bất thường.
Trước đó một ngày, Sở Y tế đề nghị Trung tâm Chỉ huy phòng chống dịch covid mười chín.
Các huyện, thị xã, thành phố phối hợp với các đơn vị liên quan.
Tổ chức ra soát tất cả các công dân trên chuyến bay Bamboo Airways QH9028 từ Anh Quốc về sân bay Nội Bài.
Tối ngày 19 tháng 12 năm 2021 đã trở về lưu trú trên địa bàn tỉnh, lấy mẫu xét nghiệm SARS-CoV-2 ngay.
Nếu kết quả các trường hợp này âm tính, tiếp tục tự theo dõi sức khỏe tại nhà.
Tại nơi lưu trú, không tiếp xúc người xung quanh, không tập trung nơi đông người cho đến khi đủ 14 ngày.
Kể từ ngày nhập cảnh, lấy mẫu xét nghiệm RT PCR vào ngày thứ 14.
Tình hình dịch bệnh tại Hà Nội những ngày gần đây vô cùng phức tạp, với số F0 liên tục lập kỷ lục.
Thậm chí đã hàng chục ngày Hà Nội dẫn đầu cả nước về số ca mắc mới.
Trước diễn biến phức tạp đó, thành phố đã khẩn trương thành lập 7 đoàn kiểm tra công tác.
Phòng chống dịch COVID-19 tại 30 quận huyện, thị xã trên địa bàn thành phố.
Ủy ban nhân dân tp Hà Nội vừa ban hành quyết định số 5339 về việc thành lập 7 đoàn kiểm tra công tác.
Phòng chống dịch covid mười chín tại 30 quận, huyện, thị xã trên địa bàn thành phố.
Theo quyết định, bắt đầu từ ngày 25 tháng 12 năm 2021 đến khi kết thúc dịch bệnh.
Các đoàn kiểm tra do lãnh đạo Ủy ban Nhân dân thành phố, Ban chỉ đạo phòng chống dịch thành phố, Bộ Tư lệnh Thủ đô.
Sở Y tế, đại diện một số sở ngành làm trưởng đoàn, tiến hành kiểm tra công tác.
Phòng chống dịch covid mười chín tại các địa phương.
Công tác kiểm tra tập trung vào 8 nội dung chính, gồm công tác chỉ đạo.
Triển khai thực hiện các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Thực hiện trạm y tế lưu động theo chỉ đạo của thành phố.
Quản lý các trường hợp F1, F trên địa bàn, điều tra truy vết, cách ly khoanh vùng ổ dịch.
Đồng thời kiểm tra công tác truyền thông phòng chống dịch covid mười chín, công tác hậu cần.
Tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín, công tác kiểm tra giám sát trên địa bàn thành phố.
Qua kiểm tra, các đoàn công tác sẽ tổng hợp kết quả các đề xuất, kiến nghị báo cáo Sở Y tế.
Thường trực Ban chỉ đạo công tác phòng chống dịch covid mười chín thành phố Hà Nội.
Để tổng hợp báo cáo chính phủ, Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch covid mười chín.
Bộ Y tế, Thường trực Thành ủy, Ủy ban Nhân dân tp Hà Nội kết quả triển khai thực hiện.
Dịp Tết Nguyên đán sắp tới, học sinh trên cả nước đang đều rất háo hức mong chờ lịch nghỉ Tết Nguyên đán.
Theo đó, tại tp hcm, Sở Giáo dục và Đào tạo thông tin học sinh tiểu học, trung học cơ sở.
Trung học phổ thông trên địa bàn thành phố sẽ nghỉ Tết Nguyên đán 9 ngày như kế hoạch ban đầu.
Học sinh sẽ nghỉ Tết từ ngày 29 tháng 1 năm 2022, từ 27 tháng Chạp.
Đến hết ngày 6 tháng 2 năm 2022, mùng 6 tháng Giêng.
Tổng cộng 9 ngày, so với những năm trước, Tết Nguyên đáng năm nay.
Học sinh các cấp được nghỉ ít ngày hơn, thường là từ 11 đến 16 ngày.
Theo Sở Giáo dục và Đào tạo tp hcm, vì dịch bệnh.
Lên lịch kiểm tra cuối học kỳ 1 năm 2021-2022 của học sinh trung học cơ sở.
Trung học phổ thông sẽ được tổ chức từ ngày 10 đến ngày 22 tháng 1 năm 2022.
Trễ hơn so với kế hoạch năm học do Ủy ban Nhân dân tp hcm phê duyệt hồi cuối tháng 8 năm 2020.
Hiện tại, tp hcm có hơn 1,7 triệu học sinh các cấp.
Đến thời điểm này, chỉ có học sinh lớp 9 và lớp 12 được đến trường học trực tiếp.
Các khối lớp còn lại học trực tuyến.
Trước đó, ngày 27 tháng 12, ông Phạm Đức Hải, Phó trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch.
Covid mười chín tp hcm thông tin, Ủy ban nhân dân thành phố sẽ sớm công bố kế hoạch học tập.
Của các khối lớp còn lại, trong đó có cấp mầm non trên địa bàn thành phố.
Biến thể Omicron xuất hiện tại Việt Nam khiến nhiều địa phương lo lắng.
Và nhanh chóng siết chặt các biện pháp phòng chống dịch.
Để phòng chống biến thể mới này, mới đây Bắc Ninh đã yêu cầu rạp chiếu phim.
Cùng nhiều dịch vụ khác dừng hoạt động, người dân không ra ngoài từ 22 giờ hôm trước.
Đến 4 giờ hôm sau, đồng thời dừng dịch vụ ăn uống tại chỗ, chỉ bán hàng mang về.
Mới đây, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Bắc Ninh phát đi thông báo kết luận.
Của bà Đào Hồng Lan, Bí thư Tỉnh ủy, trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch.
Covid mười chín tại hội nghị bàn về các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Cụ thể, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Bắc Ninh yêu cầu các địa phương.
Tăng cường biện pháp phòng chống dịch covid mười chín trên địa bàn toàn tỉnh.
Thời gian thực hiện từ ngày 29 tháng 12 năm 2021 đến hết ngày 12 tháng 1 năm 2022.
Tùy thuộc diễn biến dịch bệnh có thể tiếp tục kéo dài.
Người dân được yêu cầu không ra ngoài từ 22 h hôm trước đến 4 h hôm sau.
Trừ các trường hợp như thực hiện công vụ, đưa người đi cấp cứu, đi làm ca đêm.
Đi làm về v v, nhưng phải có giấy tờ liên quan là thẻ, giấy xác nhận của cơ quan.
Doanh nghiệp hoặc giấy tờ chứng minh khác.
Các hoạt động ngoài trời tập trung không quá 10 người, bảo đảm giãn cách tối thiểu.
Mét giữa người với người, các nhà hàng, các quán ăn, cửa hàng dịch vụ ăn uống.
Cà phê không phục vụ ăn uống tại chỗ, chỉ bán hàng mang về.
Những ngày qua, do rạp chiếu phim ở Hà Nội vẫn chưa được hoạt động trở lại.
Nên nhiều bạn trẻ ở Hà Nội đổ xô về tỉnh lân cận là Bắc Ninh.
Xem phim đang được yêu thích là Người Nhện phần 3.
Tuy nhiên, từ hôm nay, rạp chiếu phim ở tỉnh này cũng phải dừng hoạt động để phòng chống dịch.
Đối với lễ cưới, tiệc cưới, Ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín tỉnh Bắc Ninh.
Yêu cầu trưởng ban chỉ đạo các huyện, thành phố, chỉ đạo trưởng ban chỉ đạo các xã.
Phường và lực lượng chức năng tại cơ sở vận động các gia đình không tổ chức mời khách dự tiệc cưới và dùng.
Thức báo hỉ. Đối với đám tang, các lực lượng tuyên truyền vận động khuyến cáo gia đình có tang lễ tổ chức.
Mai táng trong thời hạn 24 giờ, thực hiện hình thức hỏa táng và không tổ chức ăn uống tập trung đông người.
Thông báo cũng nêu rõ, yêu cầu người đi về giữa các địa phương có dịch.
Các địa phương cấp độ 3 tương ứng vùng cam, cấp độ 4 vùng đỏ.
Chủ yếu tự xét nghiệm test nhanh kháng nguyên SARS-CoV-2 nhằm phát hiện sớm.
Các trường hợp nhiễm covid mười chín, kêu gọi tuyên truyền vận động người mắc covid mười chín.
Đã khỏi bệnh, đủ sức khỏe, tự nguyện tham gia quản lý chăm sóc người mắc covid mười chín tại nhà.
Bên cạnh đó, các tổ covid mười chín cộng đồng tiếp tục đi từng ngõ, gõ từng nhà, ra từng người.
Kiểm soát chặt chẽ di biến động nhân khẩu và các công dân có biểu hiện sốt, ho, đau họng v v.
Quản lý chặt chẽ F điều trị tại nhà, F1 cách ly tại nơi cư trú.
Chuyển sang phần tin tức COVID-19 trên thế giới.
Tính đến nay, thành phố 13 triệu dân Tây An Trung Quốc bị áp đặt lệnh phong tỏa bước sang ngày thứ bảy.
Theo chiến lược Zero Covid của nước này.
Tuy nhiên, số ca mắc mới tại thành phố này vẫn tăng liên tục.
Thành phố Tây An, Trung Quốc bị áp đặt lệnh phong tỏa bước sang ngày thứ bảy.
Nhiều cư dân không thể rời khỏi nhà và hầu như phụ thuộc vào hoạt động giao hàng để nhận nhu yếu phẩm.
Mặc dù vậy, thành phố 13 triệu người này vẫn báo cáo 151 ca mắc COVID-19 trong ngày 28 tháng 12.
Trên tổng số 152 ca mắc covid mười chín trên cả nước.
Kể từ ngày 9 tháng 12 đến ngày 28 tháng mười hai.
Tây An ghi nhận gần 1.000 ca mắc covid mười chín cộng đồng.
Nhưng chưa có trường hợp nhiễm biến thể omicron nào.
Ngày 23 tháng 12, Tây An áp đặt biện pháp hạn chế đi lại nghiêm ngặt.
Đầu tuần này, cư dân địa phương thậm chí không được ra khỏi nhà để mua nhu yếu phẩm.
Nhà chức trách tuyên bố sẽ cho phép họ mua sắm trực tiếp trở lại ở những khu vực ít rủi ro hơn.
Nếu kết quả xét nghiệm covid mười chín đối với cư dân là âm tính.
Một số quận huyện ở Tây An tổ chức giao hàng cho cư dân.
Thành phố này cũng tiến hành xét nghiệm COVID-19 cho toàn bộ cư dân một lần nữa vào ngày 29 tháng 12.
Tính đến ngày 29 tháng 12, Trung Quốc có 101.683 ca mắc COVID-19, 4.636 ca tử vong và 94.632 trường hợp phục hồi.
Nhật Bản đã đối mặt với nguy cơ số ca mắc COVID-19 tăng mạnh trở lại.
Khi các sân bay và đường cao tốc đều có đông hành khách đi lại vào dịp nghỉ lễ năm mới.
Thị trưởng thành phố Tokyo và Osaka mới đây đã hối thúc người dân.
Tránh tụ tập đông người vào dịp cuối năm trong bối cảnh xuất hiện thêm nhiều ca nhiễm biến thể Omicron.
Trong đó có ổ dịch vừa mới được xác nhận tại nhà dưỡng lão ở Osaka.
Giới chức y tế đã khuyến nghị các du khách nên tiến hành xét nghiệm COVID-19 miễn phí trước khi khởi hành.
Do lo ngại rằng việc người dân thành phố ồ ạt di chuyển sẽ khiến virus lây lan đến khu vực nông thôn.
Giám đốc Trung tâm Phòng ngừa và Kiểm soát Dịch bệnh, cố vấn y tế hàng đầu của chính quyền thành phố Tokyo.
Norio Omagari khẳng định nguy cơ lớn nhất là mọi người tiếp xúc mà không thực hiện các biện pháp phòng dịch phù hợp.
Bên cạnh đó, những thông tin về các trường hợp mắc bệnh nhẹ sau khi nhiễm biến thể Omicron.
Đã khiến người dân có tâm lý chủ quan trước dịch bệnh.
Kỳ nghỉ năm mới là giai đoạn đi lại nhộn nhịp nhất trong năm tại Nhật Bản.
Các sân bay chính của thủ đô Tokyo đều chật cứng người.
Trong khi các dữ liệu trên đường cao tốc cho thấy dòng xe ùn tắc hướng về phía tây nam thủ đô dài tới 39 km.
Cho đến nay, Nhật Bản đã phát hiện các ca nhiễm biến thể Omicron trong cộng đồng tại 8 tỉnh.
Giáo sư Hiroshi Nishiura của Đại học Kyoto dự báo đến đầu tháng sau.
Số ca nhiễm liên quan đến biến thể Omicron sẽ chiếm tới 90% các ca mắc COVID-19 tại Osaka.
Những quan ngại về nguy cơ biến thể Omicron lây lan nhanh hơn và có thể né được vaccine.
Cũng khiến Thủ tướng Nhật Bản Kishida Fumio đẩy nhanh chương trình tiêm mũi tăng cường.
Và duy trì các biện pháp hạn chế nghiêm ngặt tại biên giới.
Trong bối cảnh số ca mắc mới tăng mạnh tại Mỹ và châu Âu.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO cảnh báo biến thể Omicron có thể dẫn đến tình trạng hệ thống y tế bị quá tải.
Dù các nghiên cứu trước đó cho rằng biến thể mới này của virus SARS-CoV-2.
Gây bệnh có dấu hiệu nhẹ hơn so với biến thể Delta.
Theo số liệu của Trung tâm Kiểm soát và Ngăn ngừa Dịch bệnh CDC.
Ước tính biến thể Omicron chiếm khoảng 58,6% trong những biến thể đang lây lan tại Mỹ.
Tính đến ngày 25 tháng 12.
Cơ quan y tế Mỹ đã rút ngắn thời gian cách ly đối với công dân không xuất hiện triệu chứng.
Khi mắc covid mười chín từ 10 ngày xuống còn 5 ngày.
Các hãng hàng không Delta Airlines và Alaska Air của Mỹ đã hủy hàng trăm chuyến bay.
Trong ngày 28 tháng 12 do thời tiết bất lợi và số ca nhiễm biến thể mới tăng mạnh.
Tổng thống Mỹ Joe Biden cho rằng một số bệnh viện tại nước này có thể bị quá tải.
Nhưng nhìn chung, cả nước đã chuẩn bị tốt những ứng phó với biến thể mới.
Ông nhấn mạnh Omicron sẽ không gây ảnh hưởng mạnh như đợt dịch đầu tiên và làn sóng Delta vừa qua.
Trong 24 giờ qua, nhiều quốc gia châu Âu.
Trong đó có Anh, Pháp, Bồ Đào Nha, Hy Lạp đã ghi nhận số ca mắc mới tính theo ngày cao kỷ lục.
Hà Lan và Thụy Sĩ cho biết Omicron đã trở thành biến thể chủ đạo tại hai nước này.
Who cho rằng không nên có tâm lý tự mãn ngay cả khi các phát hiện sơ bộ cho thấy.
Omicron có thể gây bệnh nhẹ hơn so với Delta.
Giám đốc phụ trách vấn đề COVID-19 của WHO tại châu Âu.
Bà Catherine Smallwood dự báo sự phát triển nhanh chóng của Omicron.
Vẫn có thể dẫn tới nhiều ca nhập viện, đặc biệt là những nhóm chưa tiêm ngừa covid.
mười chín và.
Làm gián đoạn hệ thống y tế cũng như các dịch vụ thiết yếu khác.
Để kiểm soát làn sóng lây nhiễm hiện nay, nhiều quốc gia châu Âu đã nối lại.
Các biện pháp hạn chế có thể ảnh hưởng đến kinh tế xã hội.
Phần Lan thông báo sẽ cấm du khách nước ngoài chưa tiêm ngừa COVID-19 nhập cảnh nước này.
Chỉ có người cư trú và lao động thiết yếu và nhà ngoại giao là trường hợp ngoại lệ. Thưa quý vị.
Những ngày cuối năm, tình hình dịch bệnh ngày càng khó lường hơn.
Khi Việt Nam xuất hiện ca mắc biến thể Omicron đầu tiên.
Đặc biệt với nhu cầu đi lại tụ tập của người dân dịp cuối năm, lễ Tết.
Nguy cơ lây lan và bùng phát dịch là rất cao.
Chính vì vậy, thời điểm này quý vị càng phải đảm bảo các quy định phòng chống dịch.
Không chủ quan lơ là.
Trong những chương trình tiếp theo, chúng tôi sẽ liên tục gửi tới quý vị.
Những thông tin mới xoay quanh tình hình COVID-19 trong nước và thế giới.
Cảm ơn quý vị khán giả đã quan tâm theo dõi.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.